Thưa quý vị, Tết Nguyên đán 2022 đang cận kề, người dân làng Quất Tứ Liên của quận Tây Hồ.
Thành phố Hà Nội đang tất bật chăm sóc, tạo dáng cho cây để cung ứng ra thị trường.
Tuy nhiên thì nhiều nhà vườn tại đây đã tỏ ra lo ngại rằng là đầu ra do lượng đặt mua năm nay rất thấp.
Chỉ còn khoảng 3 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán, nhưng thời điểm này tại làng quất Tứ Liên.
Không còn cảnh tấp nập nhộn nhịp vận chuyển quất đi khắp tỉnh thành như mọi năm.
Anh Tuyến và một người bạn đã tìm đến nhà vườn này để chọn mua quất cảnh.
Đến sớm và cẩn thận lựa chọn nên anh đã chọn được cây quất ưng ý hơn mọi năm.
Năm ngoái thì thực ra là mình có đi từ 28 Tết cũng mua một cây ở đây.
Nhưng mà nói chung là quả nó không được đẹp như năm nay, năm nay thì quả nó đẹp hơn.
Những ngày này, người dân phải thường xuyên túc trực để vừa chăm bón cây, vừa mong mỏi thương lái.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, nhiều chủ vườn còn làm những công đoạn của lao động.
Để tiết kiệm chi phí nhất có thể.
Năm nay là có khách về rất là vắng.
Mọi năm như cái tầm này thì hàng năm thì là khách ra khách vào rồi coi như khách đến thăm cây rồi.
Nó cứ dồn dập rất là đông vui, rất thể hiện không khí của một ngày Tết.
Nhưng năm nay thực sự nói là nó rất ảm đạm.
Cho nên là bây giờ là dịch bệnh như thế này thì nói chung toàn quốc thì hầu như là có như thế nào.
Cái sự là ra đường người ta cũng bị hạn chế hơn.
Theo bà Ngô Thị Ngà.
Chủ tịch Hội làng nghề truyền thống quất cảnh Tứ Liên.
Hiện có khoảng 400 hộ trồng quất cảnh với tổng diện tích lên tới gần 30 hectare.
Mỗi nhà vườn có diện tích khoảng 1.000 m hai, số lượng những gốc quất vào khoảng vài trăm đến cả nghìn cây.
Năm nay so với mọi năm là lượng khách chậm hơn mọi năm.
Nếu như mọi năm giờ này là quất ra khỏi vườn và khách đặt phải 50% rồi, nhà nào cũng hết một nửa.
Nhưng mà năm nay đến giờ này thì chưa hết 1/3.
Về giá cả thì hạ hơn nhiều so với mọi năm.
Hiện nay các nhà vườn tại Tứ Liên đang tập trung lo làm nốt những công đoạn cuối cùng trước khi bán cho khách trưng Tết.
Vừa chăm cây, họ vừa hy vọng tiêu thụ được hết sản phẩm làm ra.